Và các bạn, quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Theo thông tin mới nhất chúng tôi vừa cập nhật mới đây, người dân khu vực phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy vừa phát hiện một người phụ nữ tử vong trong nhà trọ. Hiện cơ quan chức năng đang tích cực làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Nghi ngờ ban đầu, nạn nhân có thể bị sát hại rồi bị giấu trong gầm giường. Ngày 15 tháng 4, Công an quận Cầu Giấy đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội khám nghiệm hiện trường, tích cực điều tra, làm rõ nguyên nhân một người phụ nữ tử vong trong nhà trọ.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là một người phụ nữ sinh năm 1987 ở tại một nhà trọ ở Quan Hoa. Người này nghi bị sát hại giấu trong gầm giường.
Theo người dân sống tại nhà trọ trong ngõ 143 Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Tối 14 tháng 4, họ phát hiện người phụ nữ thuê trọ một mình tại ngôi nhà tử vong trong phòng, liền báo công an đến hiện trường giải quyết.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Cầu Giấy đã có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và đưa nạn nhân ra ngoài vào khoảng 13 giờ chiều ngày 15 tháng 4.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Quan Hoa cho biết, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp điều tra, làm rõ nguyên nhân dẫn tới sự ra đi bất thường của người phụ nữ này.
Có mặt tại hiện trường, em dâu của nạn nhân cho biết.
Sáng cùng ngày, gia đình nhận tin chị chồng tử vong tại nhà trọ đã đến để nắm bắt, phối hợp cung cấp thông tin với công an, đồng thời chờ làm thủ tục tiếp nhận thi thể, lo hậu sự cho nạn nhân.
Ngay thời điểm tiếp cận hiện trường, công an đã xác định đây là một vụ án mạng.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường thông tin, lực lượng chức năng đang điều tra, Ủy ban nhân dân phường chưa được báo cáo thông tin chi tiết và cho biết hiện trường vụ việc đang được phong tỏa.
Hàng xóm, người thân nói gì về sự ra đi của người phụ nữ?
Liên quan đến vụ việc trên, trưa 15 tháng 4, khi người dân sinh sống tại nhà trọ trong ngõ 143 phố Quan Hoa phát hiện ra người phụ nữ đã tử vong, họ không khỏi bàng hoàng, bất ngờ và lo sợ.
Ngay sau đó, người dân đã khai báo thông tin vụ việc tới chính quyền địa phương.
Một người phụ nữ cạnh hiện trường cho biết.
Trưa nay, lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường khám nghiệm tử thi. Đến khoảng 13 giờ chiều, người phụ nữ được đưa ra khỏi hiện trường.
Một người dân sinh sống khác trong căn nhà cho biết.
Đi làm từ sáng đến chiều mới về và đã nắm được thông tin sự việc trên.
Chia sẻ về nạn nhân, người này nói: Tôi chuyển đến đây thuê trọ và sinh sống được khoảng một năm nay. Từ ngày tôi vẫn hay gặp chị ấy, tức nạn nhân. Qua tiếp xúc, thấy chị ấy sống hòa đồng, chưa thấy cãi vã với ai bao giờ và còn nuôi một.
Con chó. Người này cũng cho biết an ninh của căn nhà khá an toàn, bao bọc kín bởi hệ hàng rào sắt kiên cố, cửa ra vào phải quét dấu vân tay.
Thường ngày nếu muốn vào căn nhà phải có người thân bên trong mở cửa.
Cùng với đó.
Bảo vệ của tòa nhà xảy ra vụ việc cho biết.
Ông rất sốc và hoang mang khi biết có người tử vong trong chính nơi mình làm việc. Ông chia sẻ, khoảng 9 giờ, lực lượng
Công an xuất hiện tại đây, họ lấy lời khai của tôi và nhiều người khác. Tôi đang rất đau đầu từ sáng đến giờ khi liên tục phải nghĩ đến.
Việc. Về thông tin nạn nhân, bảo vệ tòa nhà cho biết đó là một phụ nữ sống một mình tại tầng 2.
Nạn nhân sống một mình nhưng thỉnh thoảng dẫn một người đàn ông về.
Người bảo vệ này cũng chưa bao giờ giao tiếp và ít chạm mặt nạn nhân và người đàn ông kia.
Chia sẻ thêm, nhân viên bảo vệ cho biết tòa nhà có hệ thống cửa bảo mật vân tay.
Chỉ những ai thuê nhà sống tại đây mới có thể mở và vào bên trong.
Tòa nhà này cũng vừa mới chuyển nhượng chủ mới, đang trong quá trình sửa chữa một số phòng.
Có mặt tại hiện trường, người em chồng của nạn nhân cho biết.
Sáng cùng ngày, người phụ nữ này nhận được tin chị gái của chồng tử vong tại nhà trọ.
Sau đó gia đình đã nhanh chóng có mặt tại nơi xảy ra vụ việc để kết hợp, hỗ trợ công tác điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Chồng tôi nhận được tin trước, sáng nay tôi mới nhận được tin.
Lên đến phòng nơi chị tôi ở thì công an đã hoàn tất khám nghiệm.
Tôi đang đợi ở đây để chờ công an họ quay lại xem có cần cung cấp thêm thông tin gì không.
Người em dâu cũng chia sẻ thêm, hiện công an vẫn chưa thông tin gì tới gia đình.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội điều tra vụ án.
Thưa quý vị, vụ việc ban đầu được xác định là một vụ án mạng.
Tuy nhiên, phía các lực lượng chức năng vẫn đang tích cực tiến hành.
Điều tra nguyên nhân vụ việc và chưa có thông tin cụ thể được đưa ra.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và thông tin tới quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Đừng quên nhấn like, subscribe kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
Để không bỏ lỡ những thông tin thời sự mới nhất trong nước và quốc tế.
Quý vị nhé. Xin kính chào và hẹn gặp lại.